trong cuộc họp báo thường kỳ người phát ngôn bộ ngoại giao trung quốc cảnh sẳng khẳng định
Của Bình Nhưỡng vi phạm nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Phát biểu tại cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng khẳng định Bắc Kinh phản đối Bình Nhưỡng tiến hành các vụ phóng thử tên lửa đạn đạo.
Vì vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tình hình hiện tại trên bán đảo Triều Tiên là vấn đề phức tạp và nhạy cảm.
Chúng tôi hy vọng tất cả các bên có thể kiềm chế, xoa dịu căng thẳng sớm nhất có thể.安理 会 有关决 议 对 朝 鲜。
Và đưa tình hình trở lại con đường đối thoại hòa bình đúng đắn.
Bên cạnh đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng khẳng định Bắc Kinh đã rất nỗ lực góp phần.
Giúp ổn định tình hình tại bán đảo Triều Tiên và vai trò này của Trung Quốc là không thể thiếu.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã kêu gọi Trung Quốc cần gia tăng áp lực hơn nữa.
Lên Bình Nhưỡng để kiềm chế chương trình hạt nhân và tên lửa của nước này.
Dự kiến các nhà lãnh đạo Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc sẽ họp thượng đỉnh ba bên.
Về vấn đề Triều Tiên bên lề hội nghị thượng đỉnh.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa kêu gọi Qatar cùng các nước láng giềng.
Cần giải quyết những bất đồng thông qua đối thoại và tham vấn lẫn nhau.
Đồng thời khẳng định tổ chức này sẽ không can thiệp vào tranh chấp giữa các bên.
Đại sứ Trung Quốc Lưu Kết Nhất, người nắm giữ chức Chủ tịch luân phiên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tháng này cho rằng cách tốt nhất và duy nhất là các quốc gia liên quan nên tìm một giải pháp.
Thông qua đối thoại và tham vấn, đồng thời khẳng định Trung Quốc sẵn sàng hỗ trợ.
Tiến trình này. Tại cuộc gặp với các thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ngoại trưởng Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani đã đề nghị các thành viên của Hội đồng Bảo an.
Hối thúc các quốc gia láng giềng dỡ bỏ lệnh cấm vận hàng không và các đường vận tải kết nối.
Với Qatar. Hiện tại, bốn nước láng giềng của Qatar, bao gồm Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc.
Ả Rập Thống Nhất, Bahrain và Ai Cập đã cắt đứt quan hệ ngoại giao và thương mại với Qatar.
Đồng thời ra bản yêu sách yêu cầu Doha cắt đứt quan hệ với Iran, đóng cửa hãng truyền hình Al Jazeera.
Và chấm dứt ủng hộ khủng bố. Phía Doha vẫn luôn phủ nhận mọi cáo buộc của các quốc gia láng giềng.
Chính phủ Đức hôm nay cho biết, nước này hiện là mục tiêu lớn của các hoạt động do thám và tấn công.
Mạng do nước ngoài thực hiện, đồng thời cảnh báo những phần tử khủng bố đang ngầm phá hoại hệ.
Thống cơ sở hạ tầng trọng yếu của đất nước này. Báo cáo của cơ quan tình báo nội địa Đức BFV đã.
Liệt kê một loạt các nguy cơ đe dọa đến an ninh của nước này, trong đó đặc biệt nhấn mạnh đến các.
Hoạt động do thám mạng tập trung vào các mục tiêu chính như Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện.
Ở nước ngoài, Bộ Kinh tế và Tài chính, quân đội Đức và Thủ tướng Đức Angela Merkel. Báo cáo cho rằng.
Mục đích của các hoạt động do thám và tấn công mạng nhằm làm suy yếu vị thế của Đức, cũng như gây.
Tổn thất về kinh tế. Bộ trưởng Nội vụ Đức Thomas de Maizière khẳng định chính phủ vẫn đang phối hợp.
Chặt chẽ với toàn ngành công nghiệp để có thể bảo vệ hiệu quả của các công ty, doanh nghiệp của.
Nước này, đặc biệt đối với những ngành chịu ảnh hưởng nhiều nhất, bao gồm sản xuất vũ khí.
Không gian vũ trụ, sản xuất ô tô cũng như các viện nghiên cứu.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của.
Truyền hình Nhân dân. Xin cảm ơn và xin kính chào tạm biệt.